Trong thời gian vừa qua, do phía Trung Quốc thực hiện các quy định về kiểm dịch, kiểm tra hải quan.
Nên một số mặt hàng nông sản của nước ta đi qua cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn gặp khó khăn và ùn tắc.
Trong khi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vẫn đang nỗ lực đàm phán với nước bạn về danh mục các sản phẩm được xuất khẩu chính ngạch.
Thì nhiều tiểu thương đã tìm cách tuồn nông sản theo đường mòn lối mở.
Đây là khu vực biên giới gần cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn, khu vực đồi Lọ Bon, đồi Keo sau chùa Tân Thanh.
Địa điểm này nằm trong khu vực cánh gà cửa khẩu Tân Thanh, cách đồn biên phòng Tân Thanh và Chi cục Hải quan chưa đầy 2 km.
Những xe tải đứng đây đã nhiều ngày, những thùng xúc hoa quả la liệt trên đường, các thương lái thì đứng ngồi không yên. Thì là vẫn xuất đi là đường coi như là Cốc Nam rồi Cổng Trắng các thứ, là vẫn viết giấy tờ coi như là mở tờ khai đi sang bên đó được. Thế nhưng mà không hiểu lý do là sao.
Bên Trung Quốc là nó cấm không cho nhập nữa thì là chị mới bắt buộc phải đi đường đổi.
Căn ke từng tí một, từng đường một, từng đường nhỏ một để chúng tôi là cho bà con ở đây là vác hộ chúng tôi qua đường đồi.
Thì là bây giờ chúng tôi là hàng hoa quả nông sản hàng Việt Nam, muốn là có một cái biện pháp giải quyết cho chúng tôi được xuất hàng nông sản của Việt Nam được chính ngạch.
Mặt hàng hoa quả chủ yếu là bưởi, roi, chanh và chanh leo.
Đây là những loại quả không có trong danh mục truy xuất nguồn gốc hàng hóa của Trung Quốc.
mới ban hành từ ngày một tháng năm năm hai nghìn mười tám
Trước mắt mới chỉ có 8 loại trái cây mà Việt Nam được cấp phép xuất khẩu vào Trung Quốc.
Đó là thanh long, xoài, trôm trôm, mít, chuối, vải, nhãn và dưa hấu.
Trước đây thì trong nhóm 8 mặt hàng nông sản mà nhà nước hai bên đã ký kết thì chúng tôi vẫn xuất qua bình thường.
Tuy nhiên thời gian gần đây thì đã phát sinh thêm 4 cái nhóm hàng.
Là cũng bà con ở miền Nam đưa ra thì tăng cũng đột biến.
Lãnh đạo Tri cục Hải quan cửa khẩu Tân Thanh cho biết.
Hiện tại tại đây trung bình mỗi ngày tồn từ 200 đến 300 tấn chanh leo, roi và sầu riêng.
Những loại trái cây không nằm trong danh mục 8 mặt hàng nhà nước hai bên thống nhất.
Dù không được xuất khẩu qua đường chính ngạch, nhưng khi đêm đến.
Những chiếc xe hàng đã biến mất, thay vào đó là ngổn ngang đất đá.
Càng về đêm, bà con càng tỏ ra bức xúc khi không thể xuất hàng sang bên kia biên giới.
Áp lực thu hồi vốn cũng như áp lực nguồn hàng khiến bà con trở nên mất bình tĩnh.
Thực tế trên cho thấy, việc tuyên truyền để các tiểu thương nắm được danh mục xuất khẩu.
Các mặt hàng theo quy định pháp luật vẫn còn nhiều bất cập và chưa thực sự hiệu quả.
Lãnh đạo Hải quan Tân Thanh cho biết đã báo cáo với tỉnh Lạng Sơn, kiến nghị Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn và Chính phủ để làm sao có thể thúc đẩy nhanh đàm phán.
Những mặt hàng không xuất được qua cổng chính có thể xuất qua cửa khẩu phụ.
Hiện tại rất cần sự phối hợp giữa chính phủ và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trước mắt tìm đầu ra cho những nông sản này để bà con yên tâm đón Tết.